Qua đêm trong rừng chắc hẳn sẽ là một trải nghiệm đáng nhớ với cả hai vợ chồng.
Giờ là lúc tiếp tục cuộc hành trình.
Chúng tôi đã xuất hiện khi cả hai nhân vật đang còn ngủ say.
Thì sẽ bị nó tấn công và rất là nguy hiểm.
Vậy. Em không đi nữa đâu, em không đi nữa đâu. Thôi em ơi. Em không tham gia nữa đâu. Không sao đâu. Rất là nguy hiểm ấy. Không sao đâu, nhưng kiểu con vừa rồi ấy, mình.
Mình không làm gì nó cũng không cắn mình đâu.
Không, nhưng mà đấy là mình chạy kịp thôi.
Nếu mà mình không chạy kịp nó cắn thì sao?
Nào em.
Khổ quá, đi linh tinh rừng rậm, đi linh tinh làm sao được.
Đằng nào ấy thì bây giờ mình cũng vào sâu trong như thế này rồi.
Cố đi nốt.
Nhá, cố cố cố đi nốt.
Mình không chủ động tấn công nó thì sao? Nhưng mà nếu mà mình dẫm vào nó thì sao?
Nếu mà lúc đấy mình dẫm vào nó thì nó sẽ cắn mình ý.
Em ơi.
Khoan đã nào, khổ quá, giữa rừng này cứ chạy băng băng như thế này làm sao được.
Có lẽ vì quá bất ngờ và liên tiếp gặp phải những tình huống nguy hiểm.
Nên hai nhân vật đã có những bất đồng.
Đừng có chạy linh tinh thế ở trong rừng như thế này.
Bây giờ đằng nào anh em mình cũng vào sâu rồi.
Thì bây giờ ấy mình đã nhận lời với chương trình rồi.
Thì mình làm cố nốt cho nó trọn vẹn thì có làm sao đâu.
Cố nốt một.
cố nốt một chút

Một hôm nữa.
Ở lại với.
Nhưng mà ngay từ đầu ấy,
Chị nói với em ạ.
Trải nghiệm cái này thôi.
nhưng mà em không nghĩ nó sẽ nguy hiểm như thế này anh nhiều không

không không em không tin được
Không, em không tham gia nữa. Không. Anh xin lỗi mà, anh xin lỗi mà. Xin lỗi, xin lỗi. Lúc mà chúng mình cãi nhau.
Tại vì tớ nghĩ là chưa bao giờ bọn tớ cãi nhau.
Là mà mình lại không được nhường ấy, mình cảm giác rất là khó chịu.

Em chạy ra một mạch như thế càng nguy hiểm hơn, không được, anh không yên tâm.
Thế bây giờ như thế này nhá.
Để anh kiếm cái chỗ nào để mình xác định được phương hướng.
Em không muốn nữa thì thôi.
Em không muốn tìm nữa thì thôi.
Anh tìm cái hướng ra, bây giờ anh đưa em ra.
Để anh đi trước, để anh đi trước.
Thì như kiểu con rắn rắn vừa rồi ấy.
Thì thực ra là cái bọn này là.
Thường là trời lạnh như thế này.
Là bọn nó sẽ ngủ đông.
Nó chỉ tấn công mình nếu mà mình đạp trúng nó.
Ở trên đường thôi chứ còn bình thường ấy.
Nó không chủ động tấn công người đâu.
Biết được ra ở đâu, cứ từ từ phải.
Còn bây giờ mà cứ cuống lên như thế này.
Em đi quay lại đường cũ. Càng đi càng lạc à?
Biết đường cũ ở đường nào thôi.
Đi từ từ, đi chậm chậm thôi em ơi.
Hoang mang, lạc lối.
Và mong muốn nhanh chóng thoát khỏi khu rừng.
Sau hơn một giờ di chuyển, có vẻ như hai nhân vật đã kiệt sức.
Không biết đường ấy.
Thì bây giờ mới phải tìm cách để xem bây giờ mình đang đứng ở đâu.
Nhưng mà bây giờ không có la bàn kể.
Điện thoại của em thì hết pin rồi.
Loanh quanh ở đây nửa ngày rồi mà vẫn ở.
Em thấy là cứ loanh quanh vẫn ở mấy cái cây này luôn này.
Đứng im đấy.
Đợi anh tí nhá.
Đây, nhìn thấy tổ mối không này?
Tổ mối thì để làm gì ạ?
Muối bao giờ ấy.
Cái cửa tổ nó cũng hướng về hướng nam, em hiểu không?
Đây đằng sau là hướng nam nhá.
Đằng sau là hướng nam.
Thì bên này là hướng đông.
Thẳng trước mặt là hướng bắc.
Còn bên này là hướng tây.
Tại vì trong rừng Hòa Bình này này.
Thường mọi người sống ở hướng Tây.
Tại vì hướng đấy có nước.
Thường là mọi người sống hướng đấy.
bây giờ mình phải đi theo hướng đấy
chẳng lẽ đi theo hướng khác
Mà mình cứ đi lòng vòng lòng vòng đấy.
Thì làm sao mà mọi người tìm được mình?
Em ơi, nhưng Em không, em nghĩ là ở nguyên tại một chỗ.
em nghĩ là ở nguyên tại một chỗ
Thì mọi người sẽ tìm được đến mình.
Anh chắc chắn là có xác suất để tìm thấy mọi người.
Không có gì chắc đâu.
Nhưng mà mình đi là mình sẽ tìm được mà.
Khi không còn phương tiện để xác định phương hướng.
Hai nhân vật buộc phải định hướng bằng môi trường tự nhiên.
Như dựa vào tổ mối như thế này.
Tuy nhiên, phương pháp này chỉ mang tính chất tương đối.
Nếu may mắn.
Hai nhân vật sẽ đi chính xác về hướng Tây.
Nơi có người dân sinh sống.
Em mệt lắm rồi.
thôi em không đi được nữa đâu
Em ngồi đây nghỉ đây.
Thôi, xin nghỉ một tí rồi mình đi tiếp đi.
Thì phải đi.
Đi tiếp em không thể nào đi được nữa ấy.
Mệt lắm rồi ấy.
Em nghĩ là bây giờ.
Mình hãy đốt.
Để cầu cứu mọi người.
Để mọi người biết là mọi người đến tìm mình.
Em không đi nữa đâu.
Ở đây thêm một đêm nữa là em không chịu được nữa.
Đốt lửa cũng được.
Để anh kiếm cái chỗ quang cây.
Không có ngọn cây chứ ở chỗ này không được.
Đi lên thêm một tí nữa.
Tín hiệu cấp cứu thì hai chỗ thì người ta mới đến.
Chứ còn đốt lửa một chỗ thì nhiều người dân.
Người ta đốt ra lửa thì người ta cũng không biết đường mà người ta đến đâu.
Ok, em sẽ đốt một chỗ và anh sẽ đốt một chỗ.
Sau hơn 1 giờ di chuyển.
Có vẻ như cả hai nhân vật vẫn chưa thể tìm được đường ra.
Vì quá kiệt sức.
Một trong những tín hiệu cầu cứu.
Khi bị lạc trong rừng mà thường được nghĩ đến đầu tiên.
Đó là đốt lửa.
Tuy nhiên, việc phát tín hiệu cầu cứu cần đúng.
Mới có thể phát huy tác dụng.
Thông thường nên đốt hai đống lửa.
Cách nhau tối thiểu 30 mét.
Lựa chọn những nơi có ánh nắng chiếu thẳng.
Không vướng tán cây để cột khói bốc lên cao.
Khi đốt.
Ra hai cột khói rõ ràng.
Không để lửa cháy to, nên để lá khô ẩm bên dưới.
Sau đó đến lớp lá cây tươi.
sẽ tạo ra đám cháy âm ỉ, nhiều khói bốc lên.
Việc đốt khói cầu cứu.
Cần hết sức thận trọng, nếu không dễ xảy ra cháy rừng.
Lưu ý khi tạo tín hiệu.
Bắt buộc phải chọn nơi có thảm thực vật mỏng.
Giữ lửa nhỏ, đám cháy âm ỉ.
Vừa tạo nhiều khói vừa phòng tránh nguy cơ cháy rừng.
Việc thoát khỏi đám cháy còn nguy hiểm hơn gấp nhiều lần.
Việc đút khói của hai nhân vật trải nghiệm.
Dường như đã phát huy tác dụng.
Một người dân bản địa đã xuất hiện.
Tuy nhiên lại sử dụng ngôn ngữ mà cả Thanh Huyền và Việt Tùng đều không hiểu.

Đi theo. Cuối cùng cả hai nhân.
Chú đi mà. Vật đã quyết định đi theo người dân bản địa. Em ơi, mọi người kìa em ơi. Cảm ơn chú ạ. Cảm ơn chú. À, cảm ơn anh.
Toàn bộ ekip chúng tôi đã đứng sẵn ở ngoài cửa.
Để chờ đón sự quay trở lại của hai vợ chồng nhân vật trải nghiệm.
Thật nhiều cảm xúc ngay lúc này.
Trải qua một hành trình đủ dài với nhiều cảm xúc.
Thanh Huyền và Việt Tùng đã có những ấn tượng không thể nào quên.
Điều quý giá nhất đó là sự an toàn của cả hai nhân vật.
Và tự trang bị thêm cho mình những kỹ năng sinh tồn quý báu.
Chị cảm thấy rất là.
Hạnh phúc, rất là vui khi nhìn thấy mọi người.
Chị đã nghĩ rằng là sẽ còn rất lâu rất lâu nữa mới gặp được lại mọi người.
Trước khi vào rừng mình cũng khá là tự tin là mình sẽ tìm được đường ra.
Nhưng mà mình không nghĩ rằng là đến mức độ mà.
Mình mất quá nhiều thời gian đi lòng vòng trong rừng đến như thế.
Lúc này chúng mình cực kỳ hạnh phúc các bạn ạ.
Thực sự là mình cũng rất là tiếc khi mà không hoàn thành được trọn vẹn cái nhiệm vụ của chương trình.
Cả mấy ngày không gặp ai cả.
Thì chỉ nghĩ rằng là kể cả bây giờ chú có đi loanh quanh ở trong rừng thì mình cũng vẫn phải đi theo.
Và lúc đấy rất rất hoang mang.
Vì không biết là mình có đi theo được nữa không.
Vì rất là mệt.
Với những chuyến trải nghiệm đi rừng.
Hãy nhớ thông báo ít nhất cho hai người biết về chuyến đi của mình.
Và dự kiến thời gian quay trở lại.
Khi di chuyển trong rừng cần đánh dấu đường đi, tránh bị lạc.
Bình tĩnh, giữ vững tâm lý.
Cố gắng tìm nguồn nước sạch và thực phẩm an toàn.
Xác định vị trí và nơi trú ẩn.
Đốt lửa và phát tín hiệu cầu cứu khi bị lạc.
Hy vọng rằng những kiến thức này.
Sẽ thực sự hữu dụng cho mọi chuyến đi rừng.